Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã tổ chức lễ khởi công công trình đường nối quốc lộ 32C với quốc lộ 37.
Đây là tuyến đường đô thị kết nối khu vực thành phố Yên Bái với các tuyến quốc lộ liên tỉnh.
Mở rộng không gian phát triển đô thị thành phố Yên Bái về phía hữu ngạn sông Hồng.
Công trình có chiều dài gần 2 km, được thiết kế xây dựng theo quy mô đường đô thị cấp khu vực.
Tổng mức đầu tư công trình là 380 tỷ đồng.
Công trình được dự kiến hoàn thành và bàn giao đưa vào sử dụng năm hai nghìn hai mươi.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái cũng đã khởi công công trình giao thông cho huyện vùng cao Trạm Tấu.
Kết nối với huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La với mức đầu tư 260 tỷ đồng.